Trước động thái các nước Thụy Điển và Phần Lan công khai ý định tham gia Liên minh quân sự NATO.
Nhiều nước phương Tây đã bày tỏ phản ứng tích cực.
Ở chiều ngược lại, Thổ Nhĩ Kỳ khẳng định sẽ nói không với các nỗ lực gia nhập NATO của hai quốc gia này.
Trong khi đó, Nga cảnh báo việc NATO mở rộng cơ sở hạ tầng quân sự trên lãnh thổ của hai nước trên.
Sẽ buộc Moscow phải có phản ứng.
Thư ký báo chí của Nhà Trắng hôm qua cho biết Mỹ hoan nghênh những tuyên bố gần đây của hai quốc gia Bắc Âu nói trên.
Đồng thời khẳng định Washington sẽ ủng hộ mạnh mẽ những đề nghị này ngay khi nó được chính thức đệ trình.
Các nước Anh, Pháp, Đức, Canada cũng tuyên bố sẵn sàng hỗ trợ về mặt chính trị cho Phần Lan và Thụy Điển.
Những nước vừa quyết định xin gia nhập NATO.
Trong khi đó, Tổng thống Tayyip Erdogan khẳng định Thổ Nhĩ Kỳ sẽ nói không với các nỗ lực gia nhập NATO của Thụy Điển và Phần Lan.
Đồng thời nhấn mạnh mọi nỗ lực nhằm thuyết phục Ankara thay đổi lập trường sẽ đều vô ích.
Trước đó, Thổ Nhĩ Kỳ đã cảnh báo rằng họ có thể phản đối trao quy chế thành viên NATO cho Thụy Điển và Phần Lan.
Trong đó, ông Erdogan gọi hai nước Bắc Âu là nơi chứa chấp các tổ chức khủng bố, ám chỉ Đảng Công nhân Người Quốc, PKK.
Mà Ankara liệt vào danh sách các nhóm khủng bố.
Về phía Nga, Tổng thống Putin nhấn mạnh.
Đối với việc mở rộng NATO, cụ thể là thông qua việc kết nạp thêm các thành viên mới là Phần Lan và Thụy Điển.
Nga không coi là mối đe dọa trực tiếp.
Vấn đề nào với các quốc gia này. Tuy nhiên, Moscow sẽ thực hiện các biện pháp nhằm đáp trả việc mở rộng cơ sở hạ tầng quân sự của NATO tới lãnh thổ của Phần Lan và Thụy Điển.
Phản ứng của Nga sẽ dựa theo bản chất của mối đe dọa mà Moscow đối mặt.
Ông Putin cho rằng ngoài việc mở rộng hoạt động, NATO cũng vượt ra ngoài khuôn khổ khu vực châu Âu, Đại Tây Dương.
Và tìm cách tham gia nhiều hơn vào các vấn đề quốc tế và kiểm soát tình hình quốc tế.
Theo quan điểm an ninh của mình.
Do vậy, theo Tổng thống Putin, Nga sẽ chú ý tới thực tế đó.